Trong cuộc họp gần đây nhất với Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu siết chặt kỷ cương phòng dịch.
Các cơ quan ban ngành cần tăng cường kiểm soát trong bối cảnh dịch COVID-19 trên thế giới vẫn đang diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, một bộ phận người dân thì lại đã khá chủ quan, thờ ơ với việc phòng dịch ngay cả ở cơ sở y tế.
Những chiếc khẩu trang đã dần biến mất trên phố, ở những nơi công cộng.
Hay ngay cả trước cổng bệnh viện.
Đã nhiều ngày Việt Nam không có ca mắc mới nên một số bộ phận người dân đã khá chủ quan, dù khuyến cáo phòng dịch vẫn được truyền thông rộng rãi.
Trong cuộc họp gần đây với Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19, Thủ tướng đã yêu cầu siết chặt kỷ cương phòng dịch.
Chính quyền địa phương cùng với các cơ quan ban ngành đã tăng cường thực hiện.
Nhiều biện pháp yêu cầu người dân tuân thủ nghiêm việc phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp. Những cái thành phố mà có đông những cái khách đến thì cũng áp dụng giống như thành phố Hồ Chí Minh là cái việc mà áp dụng đối với người dân là khi đi ra ngoài hoặc là những nơi công cộng phải đeo khẩu trang, thì cái khẩu trang là cái một trong những cái biện pháp hữu hiệu.
Dù các cơ quan ban ngành có thực hiện nhiều biện pháp phòng dịch mà ý thức người dân không có.
Thì cũng chẳng thể đạt được hiệu quả.
Đối với dịch COVID-19, chỉ cần một cá nhân thiếu ý thức thì hậu quả để lại cũng rất khó lường, người dân tuyệt đối không được chủ quan.